Những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay. Cảnh giác, trên thị trường đã xuất hiện những lời mời chào mua bán tiêm phòng các.
Loại vaccine COVID-19 có dấu hiệu lừa đảo giả mạo, người dân cần thận trọng. Chủ trương giảm giá điện, tiền điện lần 3 cho khách hàng cho thấy sự hỗ trợ lớn của chính phủ đối với người dân. Lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên.
như vậy trong ngày đầu tuần mới số dư của quỹ đã tăng một trăm chín mươi năm tỷ đồng so với ngày hai mươi tháng sáu là năm bảy trăm bảy mươi bảy tỷ đồng
Số ngoại tệ quy đổi ra Việt Nam đồng. Như vậy, trong ngày đầu tuần mới, số dư của quỹ đã tăng 195 tỷ đồng so với ngày 20 tháng 6 là 5.777 tỷ đồng. Số tiền này là đóng góp ủng hộ tài trợ của 332.578 tổ chức cá nhân trong cả nước.
Ban quản lý quỹ vaccine phòng chống covid mười chín cũng cho biết.
Tính đến 17 h ngày 21 tháng 6, quỹ đã tiếp nhận cam kết tài trợ của các tổ chức.
Nhưng chưa chuyển tiền vào quỹ với số tiền trên 1.953 tỷ đồng.
Hiện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Tên.
Vẫn là hai đơn vị cam kết tài trợ với số tiền rất lớn, lần lượt là 1.016 tỷ đồng và 450 tỷ đồng.
Ngoài ra còn có nhiều tổ chức đơn vị cam kết tài trợ cho quỹ từ 1 tỷ đồng đến 200 tỷ đồng.
Nhưng chưa chuyển tiền đến quỹ.
Dự kiến từ tháng 7 tới, mỗi tuần sẽ có 1 triệu liều vaccine AstraZeneca về Việt Nam.
Đây là một chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 có quy mô lớn nhất trong lịch sử.
Mục tiêu trong năm nay là hơn 70 triệu người Việt Nam sẽ được tiêm phòng COVID-19.
Đây là một thách thức rất lớn vì trong hơn 3 tháng qua, Việt Nam mới chỉ tiêm được khoảng 2 triệu liều.
Trong đó khoảng 90.000 lượt người tiêm đủ hai mũi. Như vậy còn khoảng 68 triệu người cần phải tiêm.
Điều này cũng đồng nghĩa hiện vaccine là từ khóa tâm điểm, một loại hàng hóa được săn đón nhất hiện nay.

Những lời mời chào mua bán tiêm phòng các loại vaccine COVID-19 có dấu hiệu lừa đảo giả mạo.
Từ tháng 6, Bộ Y tế đã bắt đầu phát đi các thông báo cảnh báo về các lời mời chào tiêm chủng vaccine COVID-19.
Các đơn vị truyền thông báo chí cũng đã liên tục truyền đi cảnh báo này từ các cơ quan chức năng.
Thế nhưng các lời mời chào tiêm chủng với COVID-19 không rõ nguồn gốc vẫn được gửi tới người dân, doanh nghiệp.
Trong khi để đàm phán mua được các nguồn vaccine này.
Từ các nguồn chính thống lại không hề dễ dàng và đơn giản.
Như vậy, việc đàm phán, vận chuyển, bảo quản cho tới tổ chức tiêm chủng là cả một quy trình rất chặt chẽ.
Người dân cần cảnh giác trước những lời mời đăng ký tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Lan truyền trên mạng xã hội, tin nhắn, tờ rơi và các hình thức quảng cáo khác.
Chỉ đi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại các cơ sở y tế, cơ sở đào tạo y dược.
Và các cơ sở điểm tiêm chủng đủ điều kiện hoạt động.
Khi phát hiện các thông tin liên quan đến tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Không rõ ràng hoặc nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo.
Hãy báo ngay cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan y tế địa phương.
Từ 0 giờ ngày hôm nay 22 tháng 6, Hà Nội cho phép mở cửa trở lại dịch vụ cắt tóc.
Gội đầu, dịch vụ ăn uống trong nhà với điều kiện đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì các chủ cửa hàng và người dân đều rất hồ hởi đón ngày mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, theo chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đó là nới lỏng một số dịch vụ.
Nhưng tuyệt đối không lơi lỏng.
Sau gần một tháng không được thưởng thức cà phê tại quán.
Nên khi biết thông tin các quán cà phê được phép mở cửa trở lại.
Hôm nay anh Hoàng Võ Kiên đến quán cà phê quen thuộc để uống cà phê.
Dù thấy vui khi một số dịch vụ được mở cửa trở lại.
Nhưng anh cũng không khỏi lo lắng trước diễn biến dịch bệnh hiện nay. Cũng là do dịch bệnh cấm ra quán cà phê. Hôm nay là ngày.
Đầu tiên mà ra uống cà phê là cũng rất là cảm thấy thích. Nhưng mà dịch bệnh này thì mọi người cần phải tuân thủ theo pháp luật và giữ khoảng cách với mọi người.
Trước áp lực về việc phải thuê mặt bằng kinh doanh.
Thì việc được phép mở cửa trở lại như thế này là niềm vui lớn của các chủ quán hàng ăn uống, dịch vụ cắt tóc.
Theo ghi nhận, trong ngày hôm nay, khách chưa đông nhưng hầu hết các cửa hàng đều có biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Như cửa hàng này, dù bàn ngồi rất nhỏ.
Nhưng chủ cửa hàng cũng lắp đặt tấm chắn để phòng dịch.
Hôm nay thì là ngày đầu tiên sau một thời gian dài là mới được trở lại thì chúng tôi rất là phấn khởi.
Tuy nhiên là ngày đầu tiên thì khách hàng đến thì cũng chưa đông.
Với cả mọi người cũng chưa biết được là ngày hôm nay là sẽ được ăn tại quán.
Quán của chúng tôi thì tuy nhỏ nhưng mà chúng tôi cũng vẫn là tuân thủ theo đúng quy định của nhà nước.
Đầy đủ có vách ngăn, có các trang thiết bị nhân viên rồi có đeo khẩu trang hết.
Có nước rửa tay sát khuẩn.
Thực ra là khi quán được mở cửa trở lại, chúng tôi biết được cái lệnh của chính phủ là có cho chúng tôi được hoạt động trở lại.
Thì cảm thấy rất là bản thân rất là vui mừng.
Bởi vì thực ra cái địa điểm cũng như cái mặt bằng của chúng tôi là đã phải chi trả từ tiền từ trước rồi.
Nên nếu như chúng tôi đóng cửa ngày nào thì sẽ là thiệt hại ngày đấy.
Bản thân chúng tôi cũng rất là mong muốn là dịch bệnh được đẩy lùi để có thể được hoạt động kinh doanh trở lại bình thường.
Và chúng tôi cũng bên cạnh đấy là chúng tôi cũng đã rất là tuân thủ các biện pháp của nhà nước yêu cầu.
Ví dụ như chúng tôi ở đây có vách ngăn này, chị cũng nhìn thấy rồi là yêu cầu các khách hàng ngồi giãn cách.
Theo quy định, hiện nay mới chỉ các cửa hàng ăn uống trong nhà được phép hoạt động trở lại.
Nhưng vẫn có hàng ăn vỉa hè đã đón khách như thế này.
Hay một số tốp khách dù quán có lắp đặt vách ngăn nhưng lại chọn bàn ngồi không lắp đặt để thoải mái trò chuyện.
Bên cạnh niềm vui của chủ quán hàng ăn uống và người dân khi hàng quán được mở cửa trở lại.
Thì vẫn có một bộ phận người dân còn tâm lý chủ quan, lơ là phòng chống dịch.
Và những hành vi này cần được chấn chỉnh để dịch bệnh được kiểm soát.
Và cuộc sống người dân thủ đô sớm được trở lại trạng thái bình thường.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho biết.
So với cùng kỳ, xuất khẩu các nhóm sản phẩm hải sản của Việt Nam đều tăng.
Trong hải sản xuất khẩu, các mặt hàng nhuyễn thể tăng mạnh nhất.
Cụ thể, giá trị xuất khẩu nhóm các sản phẩm mực, bạch tuộc đạt 216 triệu đô la Mỹ, tăng 13.
Nhuyễn thể hai mảnh vỏ đạt 48 triệu usd, tăng.
Trong tổng giá trị xuất khẩu hải sản 5 tháng năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi một, các sản phẩm cá biến thể chiếm 75%, cá ngừ chiếm 22%, cá các loại khác chiếm 53%.
Trong khối thị trường CP.
TPP, Nhật Bản là thị trường nhập khẩu lớn nhất, đồng thời là thị trường đơn lẻ nhập khẩu hải sản lớn nhất của Việt Nam.
Chiếm tới 20% tổng giá trị xuất khẩu hải sản khác của Việt Nam, đạt 298 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ, giá trị xuất khẩu sang thị trường này chỉ tăng nhẹ ở mức 1%.
Theo VASEP, xuất khẩu hải sản từ Việt Nam sang Mỹ đạt hơn 113 triệu đô la Mỹ.
Trong 3 tháng qua, việc tiêm chủng mở rộng vaccine chống COVID-19 và gói kích thích kinh tế của chính phủ Mỹ.
Đang là động lực để nhu cầu tiêu thụ thủy sản phục hồi, không chỉ ở phân khúc dịch vụ ăn uống, nhà hàng, khách sạn mà cả ở phân khúc bán lẻ.
Điều này đang tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp hải sản đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường này.
Xuất khẩu mực bạch tuộc sang thị trường đang là tăng ở mức cao.
Riêng trong tháng 5, xuất khẩu mực bạch tuộc của Việt Nam sang Mỹ đang tăng với tốc độ phi mã 538% so với cùng kỳ.
Ba lần chính phủ thực hiện giảm giá điện, tiền điện hỗ trợ khách hàng. Lần 1, 3 tháng.
Hóa đơn tháng 5, 6, 7 năm 2020 hơn 9.300 tỷ đồng.
Lần 2, 3 tháng, kỳ hóa đơn tháng 10, 11, 12 năm 2020 gần 3.000 tỷ đồng.
Lần 3, 7 tháng, kỳ hóa đơn tháng 6 đến tháng 12 năm 2021 trên 1.500 tỷ đồng.
Tổng 13 tháng ước tính trên 13.800 tỷ đồng.
Thưa quý vị, để tiếp tục góp phần chia sẻ với những khó khăn trong sản xuất kinh doanh của khách hàng sử dụng điện.
Chính phủ đã cho phép thực hiện việc giảm giá điện.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 55 NQCP về phương án hỗ trợ giảm giá điện đợt 3.
Đây là việc làm kịp thời để qua đó hỗ trợ khách hàng trong thời điểm này.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Với việc sẽ giảm 100% tiền điện cho các cơ sở đang thực hiện làm nơi cách ly, khám bệnh tập trung bệnh nhân nghi nhiễm.
Đã nhiễm covid mười chín không thu phí.
Giảm 20% tiền điện cho các cơ sở y tế đang được dùng để khám, xét nghiệm, điều trị bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm covid mười chín.
Và đồng thời, các cơ sở lưu trú du lịch, mức giảm giá điện là được chuyển đổi từ giá kinh doanh sang giá sản xuất.
Điều này đã làm cho chị Nguyễn Dương, một người kinh doanh khách sạn, bớt đi phần nào những nỗi lo lắng đang hiện hữu.
Nhà nước đang rất là có nhiều chính sách dành cho nhiều lĩnh vực khác nhau cho các doanh nghiệp.
Trong đấy về lĩnh vực du lịch này, về các cơ sở lưu trú này.
Nhà nước đã có chính sách là về miễn giảm điện cho những cái cơ sở mà phục vụ cho cái chống dịch Covid.
Cho người dân hay là những cái cơ sở lưu trú đã giảm cái tiền điện rất là đúng lúc.
Thậm chí là có những nơi mà phục vụ hoàn toàn cho Covid thì nhà nước đã giảm hoàn toàn tiền điện.
Thì cái chính sách này tôi thấy là thực sự là cấp bách và phù hợp trong cái thời gian hiện tại.
Việc thực hiện giảm giá điện, giảm tiền điện đã hỗ trợ trực tiếp cho các khách hàng trên cả nước.
Góp phần phục hồi kinh tế trong thời điểm hiện nay.
Chính sách mà giảm tiền điện lần thứ ba thì theo tôi là rất là kịp thời và đúng đắn.
Tại vì nó cũng một phần nó sẽ giúp cái doanh nghiệp vừa và nhỏ tôi vượt qua cái khó khăn của cái đại dịch này.
Mình thấy cũng các chính sách này của Chính phủ cũng rất là hay và đều là kịp thời.
Giúp cho các cơ sở đó.
Không bị áp lực về tài chính trong cái giai đoạn này.
Nhất là vừa là dịch bệnh này, vừa là đỉnh điểm nắng nóng như thế này.
Cái lượng tiêu thụ rất nhiều.
Lượng tiêu thụ điện rất nhiều.
Thế nhưng mà chính phủ đã đồng hành cùng với doanh nghiệp, với người dân.
giúp cho người dân và doanh nghiệp vượt qua được khó khăn này.
đang hoạt động có năm trăm sáu mươi bốn cơ sở gần ba mươi khách sạn được chưng dụng để làm khu cách ly tập trung
đang hoạt động có năm trăm sáu mươi bốn cơ sở gần ba mươi khách sạn được chưng dụng để làm khu cách ly tập trung
Với việc giảm tiền điện lần 3, chắc chắn các đối tượng này sẽ bớt đi những gánh nặng chi phí khi mà dịch bệnh COVID-19 chưa có dấu hiệu kết thúc.
Theo ước tính của Bộ Công Thương, đối với các cơ sở lưu trú du lịch, tùy thuộc vào công suất và khả năng phục hồi, tổng số tiền giảm giá sẽ rơi vào khoảng trên 1.200 tỷ đồng.
Còn các cơ sở cách ly, cơ sở y tế, số tiền hỗ trợ là khoảng 120 đến 150 tỷ đồng.
Đây là những con số cho thấy sự hỗ trợ lớn của chính phủ về việc giảm giá điện, giảm tiền điện lần 3 này.
Giảm giá điện này nó vừa góp phần cho đảm bảo cho cái hoạt động khám chữa bệnh ở các cái bệnh viện dã chiến cũng như các cái khu cách ly.
Và góp phần làm giảm thiểu những cái khó khăn cho những cái người mà phải cách ly trong các cái khu gọi là giãn cách đó.
Và rõ ràng ấy, cái việc mà giảm giá điện này nó không chỉ có cái ý nghĩa đối với các cái khu vực giãn cách hay là cái chủ thể mà bên trong các cái khu giãn cách.
Mà nó còn làm yên tâm những cái người mà phục vụ hoạt động.
Ở
Tuyến đầu phòng chống dịch, cũng như là làm cho những cái người mà có thể trong cái diện phải giãn cách.
Người ta cũng yên tâm khi mà họ được đi cách ly.
Và đây cũng là một cái yếu tố rất quan trọng để góp phần phòng chống.
Cũng như giảm thiểu cái sự lây lan của cái đại dịch Covid-19 trong xã hội.
Tôi nghĩ rằng là giá điện nó ảnh hưởng đến tất cả mọi cái hoạt động kinh tế.
Đặc biệt là như những cái lĩnh vực như mà bạn vừa nói đấy.
Rồi kể cả trong lĩnh vực lưu trú vân vân.
Các thứ nữa thì cái tháo gỡ này rất là đáng ghi nhận.
Và tôi nghĩ rằng là xã hội cũng như các doanh nghiệp.
Những người kinh doanh sẽ rất phấn khởi, vui mừng với cái chính sách đó.
Có thể thấy trong đợt hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện lần thứ ba.
Bộ Công Thương đã xem xét khả năng cân đối tài chính của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Nhằm bảo đảm việc giảm giá điện, giảm tiền điện.
Không tạo ra áp lực.
Tăng giá điện trong thời gian tới.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Chín đối tượng cùng chú tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là Lê Như Nguyện, cán bộ quản lý và bảo vệ rừng thuộc tiểu khu 157.
Đóng tại xã Phú Sơn, thị xã Hương Thủy.
Đã bị công an thị xã Hương Thủy khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra.
Được biết do thiếu tiền tiêu xài, đầu tháng 4 năm 2021.
Đối tượng Trần Dũng đã chủ mưu rủ các đối tượng Nguyễn Viết Di.
Nguyễn Văn Ý, Dương Văn Vũ, Nguyễn Minh Trí, Trần Tiến, Đào Văn Lợi.
Nguyễn Văn Bảo và Nguyễn Đình Bảo cùng chú tại thị xã Hương Thủy.
Tham gia khai thác rừng trái phép tại lô 39 và lô 52 khoảnh 1 thuộc tiểu khu 150.
Để thực hiện chót lọt hành vi phạm tội trước khi vào khai thác rừng trái phép.
Dũng đã liên hệ với Lê Như Nguyện và được Nguyện chỉ điểm vị trí khai thác.
Trong khu vực nguyện quản lý với thỏa thuận.
Cứ chở một xe gỗ ra khỏi rừng thì Dũng sẽ phải đưa cho Nguyện 2 triệu đồng.
Các đối tượng đã khai thác trái phép 55 cây thông nhựa với số lượng hơn 25 mét khối.
Làm thiệt hại tài sản hơn 75 triệu đồng.
Toàn bộ số gỗ khai thác được, các đối tượng đã đem đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô vận chuyển thực phẩm lớn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến đường tránh quốc lộ 1A.
Tại km 220 thuộc địa phận xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Tổ công tác thuộc đội trật tự kiểm soát số 1 đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát.
89C 15166 do Vũ Đức Trọng, chú tại xã Hoàng Hoa Thám, huyện Ân Thi, Hưng Yên điều khiển.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra.
Tổ công tác đã phát hiện trên xe chở sản phẩm động vật không đảm bảo vệ sinh thú y theo quy định.
Tài xế xe và chủ hàng Nguyễn Thị Nga, chú tại Yên Mỹ, Hưng Yên.
Đã không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch và chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số thực phẩm trên.
Chủ hàng khai số nội tạng trên có tổng trọng lượng khoảng 400 kg.
Được mua thu gom trên địa bàn tỉnh Hà Nam mang về Hưng Yên để tiêu thụ thực phẩm.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.